Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với Nguyễn Văn Oai.
Sinh năm 1981 tại xóm 4 xã Quỳnh Vinh, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Về các tội chống người thi hành công vụ và không chấp hành án.
Sau khi chấp hành xong hình phạt tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối tượng Nguyễn Văn Oai sinh năm 1981, trú tại xóm 4, xã Quỳnh Vinh, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Không chấp hành hình phạt quản chế tại địa phương, thậm chí còn có hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại phiên tòa phúc thẩm, xét thấy bị cáo Oai không có tinh thần ăn năn hối cải và cũng không có tình tiết giảm nhẹ.
Vì vậy, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định tuyên bố bị cáo Nguyễn Văn Oai phạm hai tội không chấp hành án và chống người thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt chung buộc bị cáo Nguyễn Văn Oai chấp hành hình phạt của hai tội là 5 năm tù.
Thời hạn tù tính từ ngày 19 tháng 1 năm 2017, buộc Nguyễn Văn Oai chấp hành án phạt quản chế của bản án số 1 2013 HSST ngày 9 tháng 1 năm 2013 của Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An trong thời hạn 4 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù của bản án này.
Bản án phúc thẩm đối với Nguyễn Văn Oai là đúng người, đúng tội, được đông đảo người tham dự phiên tòa đồng tình cao, là bài học, lời cảnh tỉnh cho các đối tượng còn có ý định coi thường pháp luật.